Những ngày này, khi mà vụ đông xuân miền Bắc đang cần nước tưới dưỡng.
Thì hàng loạt các trạm bơm cố định trên các dòng sông chính không thể vận hành lấy nước.
Do mực nước sông hạ thấp so với cao trình thiết kế của các trạm bơm.
Diễn biến này đang gây ra nguy cơ thiếu nước vụ đông xuân miền Bắc.
Đây là một trong những trạm bơm lớn nhất trên sông Hồng thuộc địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Thời điểm cần bơm nước tưới dưỡng lúa đông xuân.
Trạm bơm này đã không thể lấy được nước do mực nước sông Hồng xuống thấp hơn công trình thiết kế.
Để lấy được nước, đơn vị quản lý phải thi công một trạm bơm mới bằng việc hạ thấp bể hút theo mực nước sông.
Do cái biến đổi khí hậu và do các cái hồ thủy điện.
Nên là cái việc mà hạ các mực nước ở các cái sông so với lại các cái công trình thiết kế trước đây.
Là đều phải hạ thấp xuống từ 1 đến 2 mét.
Thì mới có thể là bơm nước được.
Diễn biến thủy văn những năm gần đây cho thấy mực nước trên các sông ngày càng hạ thấp.
Nhất là vào thời điểm vụ đông xuân.
Thực tế những ngày này hàng loạt các trạm bơm dọc sông Lô, sông Hồng, sông Đà.
Đã không còn phù hợp để lấy được nước từ mặt sông.
Thay vào đó phải vận hành các trạm bơm giã chiến.
Trên toàn tuyến của chúng tôi thì chúng tôi có 5 trạm bơm lấy nước trực tiếp từ sông Đà, sông Hồng.
Đó là trên Ba Vì thì có.
Trạm bơm Minh Khánh, trạm bơm Sơn Đà, trạm bơm Trung Hà.
Ba trạm bơm hiện nay không đảm bảo cái mực nước tối thiểu để vận hành trạm bơm cố định.
Và cái trạm bơm thứ tư lấy nước từ sông Hồng vào là trạm bơm Xuân Phú.
Chúng tôi cũng không vận hành được mà phải lấy nước trực tiếp trên kênh Cẩm Đình Hiệp Thuận.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2017.
Lưu lượng nước đến các hồ Thác Bà, Tuyên Quang thiếu hụt từ 10 tới 20% so với trung bình nhiều năm.
Các sông chính là sông Thao, hạ lưu sông Lô và sông Hồng.
Nguy cơ thiếu hụt từ 4 đến 25% so với trung bình nhiều năm.
Trong khi đó, các hồ chứa vừa phải cấp nước tưới lúa, đồng thời phải đảm bảo nước cho phát điện.
Hiện nay thì Bộ cũng đang chỉ đạo các cơ quan của Bộ cùng các địa phương nữa.
Để tìm các cái giải pháp làm sao chúng ta hạn chế được cái xả nước.
Với cái quyết tâm là chúng ta sẽ lấy được đảm bảo toàn bộ cái diện tích đất nông nghiệp.
Phải có đủ nước cho bà con để canh tác.
Nhưng mà cái lượng nước xả là chúng ta phải làm sao tiết kiệm nhất.
Để đảm bảo cho cái cung cấp điện của các hồ, các cái công trình thủy điện thượng nguồn sông Hồng.
Theo tính toán, nguồn dòng chảy thiếu hụt phổ biến từ 5 tới 25% trong mùa khô.
Nhiều nhất là sông Lô, đặc biệt là vùng núi cao phía Bắc, Trung du Bắc Bộ.
Lượng mưa ở Bắc Bộ có xu hướng thấp hơn trung bình nhiều năm từ.